Một đám cháy lớn thiêu rụi hàng nghìn mét vuông nhà xưởng vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay thì đám cháy đã bùng phát dữ dội từ công ty chuyên sản xuất khăn lạnh.
Thuộc lô C, cụm công nghiệp Quang Trung, phường Hiệp Thành, quận 12.
Vào thời điểm trên, các bảo vệ và người dân phát hiện khói lửa bùng phát dữ dội từ công ty chuyên sản xuất khăn lạnh.
Thuộc lô C, cụm công nghiệp Quang Trung, phường Hiệp Thành, quận 12.
Nên đã hô hoán kêu cứu. Nhiều người cố gắng tiếp cận, huy động phương tiện, lực lượng tại chỗ để dập tắt đám cháy ban đầu.
Tuy nhiên do thời điểm sáng sớm, khu vực chỉ có các bảo vệ, lửa gặp vật liệu dễ cháy.
Cho nên trong phút chốc đã lan rộng sang công ty chuyên sản xuất bao bì in ấn ở bên cạnh.
Nhận được tin báo, 130 chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã có mặt và khống chế ngọn lửa.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi 1.700 m2 trên tổng diện tích 2.600 m2 của hai công ty. Hiện nguyên nhân.
Của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Từ nguồn tin báo của quần chúng nhân dân, vào ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ được đối tượng Võ Ngọc Phi, 27 tuổi.
Quê ở Long An, là nghi can đã giật dây chuyền của ông Dmitry Alexiev, là nhân viên ngoại giao Tổng lãnh sự quán Liên bang Nga.
Trước đó, ông Dmitry Alexiev cùng bạn đi bộ trên vỉa hè Hồ Xuân Hương về cơ quan tại đường Bà huyện Thanh Quan, quận 3.
Lúc này, đối tượng Phi đeo khẩu trang, mặc áo đen, quần jean.
Xanh, mang dép lê, chạy xe máy dưới lòng đường.
Nhìn ông Dmitry Alexiev một lúc, Phi quay xe chạy ngược chiều lên lề đường, áp sát và giật sợi dây chuyền.
Hành vi của Phi đã bị camera an ninh ghi lại.
Sau khi hình ảnh được đăng tải, nhiều nguồn tin đã báo cho cảnh sát.
Đội cảnh sát hình sự PC 45 công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ được Phi tại huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Với hành vi giết người, đối tượng Huỳnh Kim Thiện, trú tại huyện Thới Lai.
Công an thành phố Cần Thơ bắt giữ khẩn cấp.
Đáng chú ý, nạn nhân là bà Cao Thị Nga, chính là vợ của Thiện.
Theo lời khai của Thiện, vào tối ngày 23 tháng 5.
Do xảy ra mâu thuẫn với bà Nga nên Thiện đã ra tay giết bà Nga.
Sau đó, Thiện gọi điện cho con gái nói là đã giết vợ rồi đẩy xác xuống sông.
Đến dạng sáng cùng ngày, người dân phát hiện xác bà Nga trôi giạt trên sông.
Nên đã trình báo với cơ quan công an.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Lực lượng chức năng phát hiện nạn nhân có nhiều vết thương, ngã.
Xuống nước dẫn đến tử vong.
Từ những chứng cứ thu thập được, lực lượng chức năng xác định.
Thiện là hung thủ của vụ án.
Gieo cái chết trắng cho mọi người đó là hành vi tội ác.
Và hành vi này luôn bị xã hội lên án.
Thế nhưng vì lợi nhuận cao đã làm hoa mắt những kẻ hám lợi.
Khiến nhiều đối tượng ma túy ngày càng lấn sâu vào con đường phạm tội.
Đến khi bị bắt giữ xử lý, phải đối diện với những bản án nghiêm khắc.
Sự hối hận muộn màng đã không thể cứu giúp được họ.
Vì chính họ đã tự tìm đến.
Con đường không lối thoát.
Ngày 6 tháng 12 năm 2017.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương.
Đã bắt giữ Trương Thị Thạch.
sinh năm 1961 ở Lê Trân, Hải Phòng.
Khi vận chuyển ba bánh heroin.
Hai kg ma túy đá.
Hai viên ma túy tổng hợp từ Thanh Hóa về Hải Phòng tiêu thụ.
Có người gọi tôi vào đi làm thuê.
Tầm 7 giờ kém 15.
Tôi hỏi là làm thuê cái gì?
Người ta bảo làm thuê.
Hàng ma túy.
Thì tôi hỏi tiền công như thế nào.
Người ta bảo tôi là cả tiền xe.
Tiền cước các thứ.
Và tiền công của tôi là 5 triệu.
Thì khi tôi vào đến Thanh Hóa.
Tôi đỗ ở cầu Hoàng Long.
Phút sau thì có hai cậu thanh niên.
Đi hai xe máy ra.
Một cậu vứt vào xe.
Cốp xe cái túi trắng.
Và một cậu là bật cửa kính.
Tôi kéo cửa kính xuống đưa vào cho tôi một nịt một 10 triệu. Để qua mắt lực lượng chức năng, Thạch đã giấu số ma túy này trong bọc nem chua để trong cốp xe taxi. Tuy nhiên, mọi hành vi của Thạch đều không qua mắt được cơ quan chức năng. Và khi đưa ra xét xử tại phiên sơ thẩm ngày 14 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã tuyên án tử hình đối với Thạch. Còn đối tượng Lê Văn Minh, sinh năm 1990, ở thôn An Trì, xã Thanh Lương, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương bắt giữ tại khu vực Quý Cao, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vào đầu tháng 8 năm 2017. Khi đang vận
Tại một vùng biên mà rất phức tạp về ma túy.
Biết là cái án ma túy.
Hình phạt của pháp luật là rất nặng.
Và biết tác hại.
Của vấn đề ma túy như thế.
Tuy nhiên vì lợi nhuận, đối tượng vẫn tiếp tục dấn thân.
Vào con đường phạm tội.
Qua nhiều vụ việc bắt giữ các đối tượng.
Tội phạm ma túy cho thấy.
Đa phần các đối tượng sống trong môi trường phức tạp.
Nhiều trường hợp lại là lao động chính.
Trụ cột của gia đình.
Tuy nhiên họ không chịu lao động chính đáng.
Mà tìm đến con đường vận chuyển.
Buôn bán ma túy và cái kết đắng cho họ.
Là điều khó tránh khỏi.
Vì tìm đến ma túy là tự tìm cho mình.
Bản án nghiêm khắc nhất.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an vừa thông tin cho biết.
Quá trình tiến hành xác minh và thu thập.
Mẫu kẹo mút cần sa được giao bán trên mạng.
Kết quả trưng cầu giám định.
Tại Viện Khoa học Hình sự đã xác định.
Trong thành phần loại kẹo trên không tìm thấy chất ma túy.
Cục chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Thường xuyên rà soát nắm tình hình liên quan.
Đến việc giao bán các loại ma túy.
Thực phẩm có chứa chất ma túy trên mạng internet.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2000.
Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện.
Thu giữ loại kẹo được quảng cáo.
Là có chứa chất cần sa.
Kết quả giám định cũng xác định là trong loại kẹo này.
Không có chứa thành phần chất ma túy.
Như vậy là thông tin phản ánh kẹo mút chứa chất ma túy.
Là không chính xác.
Thông tin này cũng đã kết thúc.
Bản tin 113 online ngày hôm nay.
Và chúng tôi vẫn cập nhật tình hình an ninh trật tự.
Tại các địa phương trên cả nước.
Trong các bản tin tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng Cư Xeo Dùng.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phong Hải.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Và đối tượng Phàn Khái Phù.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Mường Khương.
Huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Cũng phạm tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Và bị cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an tỉnh Lào Cai ra quyết định truy nã.
Là đối tượng Sùng Thị May.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
94, hộ khẩu thường trú tại xã Tả Ngải Trồ.
huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng này cao 1m50, khuôn mặt chữ nhật.
Sống mũi thẳng, dái tay trúc.
nếp tay dưới rô và có sẹo chấm.
Ở đuôi lông mày phải.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận.
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan.
Đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự.
Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.